Năm học 2015-2016, ngành giáo dục và đào tạo đã tích cực triển khai các nhiệm vụ, kế hoạch hành động về đổi mới, cụ thể hóa các nhiệm vụ trọng tâm đổi mới trong năm học qua, đa dạng hóa các hình thức, phương pháp dạy học, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục phổ thông hiện hành, đồng thời làm tiền đề đổi mới chương trình giáo dục phổ thông theo định hướng phát triển năng lực học sinh.
Triển khai đổi mới thi, kiểm tra, đánh giá theo hướng phát triển năng lực người học, bước đầu có kết quả tốt, đã tác động tích cực đến quá trình dạy và học, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Tuy nhiên, trong năm học vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo vẫn còn những hạn chế, yếu kém. Công tác xây dựng và thực hiện chính sách còn nhiều bất cập, công tác quản lý và chỉ đạo, điều hành hiệu lực, hiệu quả chưa cao.
Công tác quy hoạch hệ thống, phát triển đội ngũ, phân luồng học sinh dạy và học ngoại ngữ, ứng dụng công nghệ thông tin, thực hiện tự chủ hội nhập quốc tế, phát triển cơ sở vật chất, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực còn nhiều hạn chế.
Nguyên nhân là do công tác quy hoạch lại hệ thống giáo dục quốc dân chưa được quan tâm đúng mức, chưa có sự nghiên cứu bài bản, chuyên sâu dựa trên các cơ sở khoa học vững chắc, nên quá trình xây dựng khung hệ thống giáo dục quốc dân kéo dài, làm ảnh hưởng tới công tác quy hoạch lại hệ thống.
Mặc dù đã phân cấp quản lý, nhưng một số địa phương chưa thực hiện hết trách nhiệm của mình, còn tình trạng né tránh, đổ lỗi cho các cơ quan quản lý cấp trên khi để xảy ra các hạn chế tiêu cực trong hoạt động giáo dục và đào tạo của địa phương.
Nguyên nhân là do nhận thức của một số cán bộ lãnh đạo chưa đầy đủ, thiếu cơ chế giám sát trách nhiệm người đứng đầu các địa phương trong công tác quản lý các hoạt động giáo dục và đào tạo. Một số cơ quan quản lý giáo dục ở địa phương chưa tham mưu kịp thời cho cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương để giải quyết những vấn đề bức xúc của ngành.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ, hệ thống giáo dục quốc dân hiện nay chưa mạch lạc, công tác quản lý nhà nước về giáo dục nghề nghiệp còn chồng chéo, công tác hướng nghiệp trong nhà trường còn hạn chế, chất lượng dạy và học ngoại ngữ còn nhiều hạn chế, cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ dạy và học còn thiếu và lạc hậu, công tác giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng sống cho học sinh, sinh viên chưa được quan tâm đúng mức, chưa đáp ứng được yêu cầu, vẫn còn một bộ phận học sinh, sinh viên vi phạm pháp luật, đạo đức, lối sống. Thủ tướng chỉ đạo ngành giáo dục và đào
Tạo trong năm học tới phải tập trung các giải pháp trọng tâm nhằm đổi mới và nâng cao chất lượng dạy và học ở các cấp học, bậc học.
Tối qua mùng 4 tháng 8 tại thành phố Long Xuyên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và làm việc với đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang.
Sau khi nghe lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang báo cáo tóm tắt về công tác xây dựng, khánh thành và đưa bệnh viện vào hoạt động trong hơn 4 tháng qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao việc tỉnh An Giang đã có sự quan tâm chú đáo đến công tác đầu tư hạ tầng, cơ sở vật chất đến đội ngũ y bác sĩ.
Bảo đảm nâng cao chất lượng công tác khám chữa bệnh cho nhân dân vùng sâu vùng xa đặc biệt khó khăn.